Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, một chu kỳ tăng nhiệt mới ở các tỉnh Bắc và Trung Bộ lại bắt đầu.
Trong ngày mai, nắng nóng sẽ xuất hiện trên diện rộng ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Trong đó nhiều nơi như Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình có nơi nắng nóng gay gắt.
Mức nhiệt ở khu vực sẽ giao động từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Trong khi đó, với các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, dự báo là trong ngày mai.
Dù chưa đạt ngưỡng nắng nóng diện rộng nhưng trời khá nóng.
Với mức nhiệt phổ biến từ 32 đến 35 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Ban ngày trời nắng và khá nóng, nhưng đến chiều tối và đêm có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Trong cơn rông thì người dân vẫn cần đề phòng với lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đối với các tỉnh miền Trung, dự báo trong ngày mai, ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên.
Đồng loạt có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nơi đặc biệt gai gắt với mức nhiệt 39 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí giảm thấp chỉ khoảng từ 40 đến 45%.
Nên thời tiết càng khó chịu hơn.
Phần còn lại của miền Trung là các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Ngày mai cũng có nắng cả ngày nhưng chưa đạt ngưỡng nắng nóng diện rộng.
Bởi nhiệt độ cao nhất trong ngày ở đây vẫn chỉ giao động từ 33 đến 35 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên ngày mai tiếp tục có nắng mạnh cả ngày.
Nên nhiệt độ vẫn duy trì ở ngưỡng cao từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Lưu ý thời kỳ này cũng bắt đầu mùa mưa ở các tỉnh phía nam của Tây Nguyên.
Vì thế về chiều tối có khả năng xuất hiện những cơn mưa rông cục bộ ở một vài nơi.
Những cơn mưa rông đầu mùa thì thường tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh nên người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Tại khu vực Bắc và giữa của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Phổ biến là không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, thịnh hành gió nam đến tây nam dưới cấp 5.
Sóng cao từ 1 đến 2 mét.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió đông đến đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4, có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, sóng cao từ 0,5 đến 1,5 m.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.